Tại xã Triềng Hoặc, huyện Yên Châu, Công ty Điện lực Sơn La đã phối hợp cùng với Sở Công Thương tỉnh tổ chức nghiệm thu, đóng điện các trạm biến áp thuộc dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia giai đoạn
Theo đó sẽ có hơn 2.000 hộ dân được sử dụng điện lưới trước Tết Nguyên đán Canh Tý.
Tại khu vực trạm biến áp bản Cang, xã Triềng Hạc, từ sáng sớm bà con dân bản ở nơi đây đã có mặt để chứng kiến lễ đóng và cấp điện lưới quốc gia.
Sau nhiều năm chờ đợi, hôm nay bà con đã chính thức có điện để sử dụng.
Từ trước đến nay, việc thắp sáng của bà con chủ yếu bằng đèn dầu, nấu ăn hàng ngày chủ yếu bằng bếp củi và các phương tiện thông tin nghe nhìn hầu như không có.
Sự mong mỏi có điện lưới của người dân ở đây đã kéo dài hàng chục năm qua.
Chúng tôi là mong mỏi sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, đặc biệt là cái điện lưới quốc gia cho đến bản này là cái sự mong mỏi rất lớn.
Cả bản ấy.
Rất vui mừng phấn khởi.
Nhân dân già trẻ cả tối hôm qua là không ngủ vì phấn khởi quá.
Việc có điện trước dịp Tết cổ truyền của dân tộc càng có ý nghĩa hơn đối với các hộ dân ở nơi đây.
Trong dịp này, gần 150 hộ dân tại ba bản khác của xã Triềng Hạc cũng được cấp điện lưới quốc gia.
Đây là những bản cuối cùng của huyện Yên Châu chưa có điện lưới.
Sau khi đóng điện 4 bản trên, trên địa bàn huyện Yên Châu đã đảm bảo 100% số xã, số bản có điện.
Qua đó góp phần nâng tỷ lệ hộ dân có điện trên địa bàn toàn tỉnh Sơn La lên 96.
Ở góc độ khi có cái điện lưới này về thì cái sự phấn khởi, vui mừng của bà con nhân dân là rất là lớn.
Bởi vì thông qua cái chương trình dự án điện dân tộc này triển khai về đối với bà con nhân dân ở chỗ bản Cang.
Thì cái sự hưởng lợi từ bà con so với các bản khác thì là sau cùng.
Nên là bà con cũng rất là mong mỏi.
Đưa điện về cho 180 hộ dân ở đây.
Với điều kiện thời tiết rất là khó khăn.
Nhưng mà đơn vị thi công thì cùng với công ty Sơn La đã hoàn thành cái nhiệm vụ.
Và cũng như cái chủ trương của tỉnh đưa ra là đảm bảo đến trước Tết Nguyên đán này.
Là tổng số hộ dân trên địa bàn tỉnh Sơn La sẽ nâng lên tỷ lệ là 96% số hộ dân có điện.
Cùng với các hộ dân ở xã Triềng Hạc, trước Tết Nguyên đán Canh Tý.
2020, gần 2 hộ dân khác tại Sơn La cũng đã được cấp điện lưới quốc gia.
Đây là một niềm vui không nhỏ đối với những người dân.
Nhờ đó bà con đón Tết với không khí phấn khởi, tươi vui hơn.
Để chờ đợi những sự đổi thay của bản làng sau khi tiếp cận với ánh sáng văn minh.